Bất ngờ phức tạp và căng thẳng tại Trung Quốc khiến chúng ta không khỏi sốc và khó hiểu, phải không ạ? Tại sao một đất nước đã kiểm soát tốt COVID-19 trong suốt 2 năm lại đột nhiên bùng phát nhiều F0 ở nhiều địa phương đến vậy? Mời quý vị cùng chúng tôi đến với những lý giải của ông Ngô Tôn Hiếu.
Tục tăng cao trong những ngày qua, ông Ngô Tôn Hữu, trưởng nhóm dịch tễ học của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Trung Quốc.
Lý giải đó là do số ca nhập cảnh, sự lây lan của biến thể Omicron có khả năng chuyển nhiễm cao.
Và tỷ lệ lớn các trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Đợt bùng phát hiện nay tại Trung Quốc đại lục là nghiêm trọng nhất trong 2 năm dịch COVID-19 hoành hành.
CDC nước này ghi nhận các ca bệnh mới tại 16 tỉnh, khu tự trị và thành phố trực thuộc trung ương.
Biến thể Omicron đã thay thế Delta trở thành biến thể chính gây bệnh tại Trung Quốc.
Từ tháng 1 năm 2022, Trung Quốc đại lục ghi nhận số cụm lây nhiễm trong cộng đồng tăng đáng kể.
Với số ca trung bình tháng cao hơn khoảng 10 lần so với cùng kỳ năm 2021 và 2022.
Ông Ngô Tuân Hữu nêu rõ sự xuất hiện đồng thời của các ổ dịch trong cộng đồng.
Chịu tác động từ tình trạng dịch bệnh lây lan nhanh khắp thế giới, đặc biệt là ở châu Á.
Các ca bệnh nhập cảnh chủ yếu có liên quan đến.
Từ khu hành chính đặc biệt Hồng Kông và các quốc gia như Hàn Quốc, Myanmar, Lào.
Quan chức CDC cho biết thêm, biến thể Omicron là một yếu tố khác khiến dịch bệnh lây lan nhanh.
Biến thể này gây ra tới 80% tổng số ca mắc mới COVID-19 tại Trung Quốc đại lục gần đây.
Trong đó phổ biến là các dòng phụ BA.2 và BA.
Ngoài ra, tỷ lệ lớn bệnh nhân không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ trong đợt bùng phát mới nhất.
Cũng khiến việc phát hiện các ca mắc trở nên khó khăn hơn.
Trưởng nhóm dịch tễ học của CDC nêu rõ, Trung Quốc vẫn duy trì chính sách linh hoạt không Covid.
Đồng thời, kêu gọi chính quyền các địa phương thực hiện các biện pháp giúp phát hiện và phản ứng nhanh nhạy và chính xác hơn.
Thưa quý vị, mặc dù không Covid đã phát huy rất tốt tính hiệu quả của nó trong đợt đại dịch bùng phát lần đầu tiên tại Trung Quốc.
Tuy nhiên, đợt bùng phát mới nhất này bắt nguồn từ Omicron có khả năng lây truyền cao.
Và sự gia tăng đột biến ca không triệu chứng đang thách thức chiến lược đó.
Không những thế, không Covid.
Cũng đang bóp nghẹt nền kinh tế Trung Quốc khi 13 thành phố tại nước này đã bị buộc phải phong tỏa hoàn toàn.
Các thành phố còn lại chỉ được mở cửa một phần, khiến các ngành kinh doanh rơi vào trạng thái hạn chế hoặc đóng băng hoạt động.
Trước đây, chính quyền Trung Quốc đã từng tuyên bố sẽ điều chỉnh lại các biện pháp phòng chống dịch bệnh để hỗ trợ doanh nghiệp.
Song với sự bùng phát mạnh không tưởng của Omicron, liệu dự định này có thể hoàn thiện và đưa vào hoạt động hay không?
Chúng ta sẽ cần phải chờ xem những động thái tiếp theo đến từ anh chính phủ Trung Quốc.
Thưa quý vị, trong bản tin tối nay, ngày 15 tháng 3, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị những diễn biến đại dịch tại đất nước láng giềng Trung Quốc.
Nơi đang hứng chịu làn sóng COVID-19 nghiêm trọng nhất kể từ sau Vũ Hán và cả những diễn biến mới tại Việt Nam.
Quý vị đừng bỏ lỡ.
Mới đây, Trung Quốc đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng gấp đôi lên hơn 5.000 ca chỉ sau 24 giờ.
Đây là đợt bùng phát dịch COVID-19 tồi tệ nhất kể từ khi quốc gia này kiểm soát thành công đại dịch vào năm 2019.
buộc ít nhất mười ba thành phố tại quốc gia
Tại quốc gia này phải phong tỏa hoàn toàn, trong khi nhiều thành phố khác bị đóng cửa một phần.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia của Trung Quốc, tỉnh Cát Lâm ở phía đông bắc nước này bị ảnh hưởng nặng nề nhất với hơn 3.000 ca nhiễm mới được báo cáo.
Cư dân của một thành phố ở đó, bao gồm thủ phủ Trường Xuân, nơi có 9 triệu người đang phải tuân thủ lệnh phong tỏa.
Trong cuộc họp khẩn cấp mới đây, người đứng đầu tỉnh Cát Lâm cam kết sẽ dốc sức để tách toàn bộ các trường hợp mắc COVID-19 ra khỏi cộng đồng trong một tuần.
Trung tâm công nghệ phía Nam với 17,5 triệu dân đã ngừng hoạt động được 3 ngày với nhiều nhà máy đóng cửa và các kệ hàng siêu thị trống rỗng.
Trong khi đó, thành phố lớn nhất Trung Quốc là Thượng Hải đang chịu một loạt hạn chế.
Hôm 15 tháng 3 là ngày thứ sáu liên tiếp Trung Quốc ghi nhận trên 1.000 trường hợp mắc mới.
Số ca nhiễm tăng cao kéo theo phong tỏa cũng đã khiến tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên tăng đột biến trong những tháng đầu năm.
Tỷ lệ thất nghiệp ở các thành phố đã tăng lên 5,5% vào cuối tháng 2.
So với 5,1% trong tháng 12 năm 2021. Cục Thống kê Quốc gia NBS cho biết ngày 15 tháng 3.
Đáng chú ý, người trong độ tuổi từ 16 đến 24 đang phải vật lộn với tỷ lệ thất nghiệp tăng 15,3.
Ông Tommy Hu thuộc Oxford Economics cho biết trong một báo cáo vắn tắt, sự bùng phát COVID-19 gần đây và các hạn chế mới.
Đặc biệt là việc phong tỏa ở Thâm Quyến sẽ ảnh hưởng đến tiêu dùng và gây gián đoạn nguồn cung trong thời gian tới.
Ông nói thêm, sẽ là thách thức đối với Trung Quốc để đạt được mục tiêu tăng trưởng GDP trong năm là khoảng 5,5%.
Thưa quý vị, với quyết định phong tỏa hoàn toàn ít nhất 13 thành phố, trong đó có thành phố Thâm Quyến 17,5 triệu dân.
Là trung tâm công nghệ và đóng cửa một phần nhiều thành phố khác.
Cùng với các hậu quả về kinh tế và thất nghiệp, đợt bùng phát dịch nghiêm trọng này có thể nói là một đợt khủng hoảng.
Và thử thách trên mọi mặt cho Trung Quốc.
Liệu chiến lược không Covid có thể một lần nữa?
Giúp nước này vượt qua dịch bệnh như đã từng vào năm 2009.
Tỉnh Cát Lâm, Đông Bắc Trung Quốc mới đây đã thông báo toàn bộ 24,1 triệu cư dân bị cấm di chuyển khỏi tỉnh.
Hoặc giữa các địa phương trong tỉnh.
Người ngoại tỉnh cũng không được vào địa phương.
Những người thực sự cần di chuyển phải thông báo cho cảnh sát và sẽ phải cách ly sau khi trở về.
Biện pháp cách ly toàn tỉnh Cát Lâm được áp dụng sau khi nhiều thành phố trực thuộc tỉnh yêu cầu người dân hạn chế đi lại.
Hàng trăm khu dân cư ở thành phố Cát Lâm đã bị phong tỏa từ tuần trước.
Trường Xuân, thành phố công nghiệp với 9 triệu dân gần đó cũng phong tỏa từ hôm 11 tháng 3.
Thị trưởng Cát Lâm và người đứng đầu Ủy ban Y tế Trường Xuân đã bị sa thải vào ngày 12 tháng 3.
Các thành phố nhỏ hơn là Tứ Bình và Đôn Hóa cũng lần lượt bị phong tỏa hôm 10 tháng 3 và 11 tháng 3.
Thành phố Hồn Xuân giáp ranh với Nga và Triều Tiên bị phong tỏa từ hôm.

Bệnh viện giã chiến đã được thiết lập trong thành phố để điều trị bệnh nhân COVID-19.
Số người nhiễm nCoV tại Trung Quốc vẫn thấp hơn nhiều so với các nước khác trên thế giới.
Nhưng tốc độ lây lan nhanh chóng đã kích hoạt chính sách không Covid linh động.
Trong đó yêu cầu giới chức nhanh chóng xác định và kiểm soát nguồn lây.
Chính quyền thành phố Thâm Quyến, miền Nam Trung Quốc hôm qua yêu cầu toàn bộ 17 triệu cư dân ở nhà.
Trong bối cảnh giới chức tìm cách kiểm soát đợt bùng phát biến chủng Omicron liên quan tới đặc khu Hồng Kông.
Biện pháp này cũng như đình chỉ hệ thống giao thông công cộng sẽ có hiệu lực trong vòng một tuần.
Đây là động thái mở rộng lệnh phong tỏa được áp dụng tại quận thương mại ở trung tâm thành phố trước đó.
Giới chức dự kiến tổ chức 3 đợt xét nghiệm diện rộng đến ngày 20 tháng 3.
Quan chức y tế thành phố cho hay nếu các biện pháp ngăn chặn và kiểm soát không được thực thi quyết liệt và kịp thời.
Rất dễ xảy ra nguy cơ lây lan dịch bệnh diện rộng trong cộng đồng.
Ca nhiễm gia tăng trên toàn quốc khiến chính quyền phải đóng cửa.
Trường học ở Thượng Hải và phong tỏa một số thành phố ở Đông Bắc.
Trong khi 20 tỉnh đang ứng phó với các đợt bùng phát cục bộ do biến chủng Omicron và Delta.
Khoảng 17,5 triệu cư dân thành phố Thâm Quyến bị phong tỏa trong vòng ít nhất một tuần.
Đe dọa gây gián đoạn và đình trệ sản xuất ở trung tâm công nghệ quan trọng này.
Thâm Quyến, thành phố lớn nhất ở trung tâm sản xuất tỉnh Quảng Đông với biệt danh thung lũng Silicon ở Trung Quốc.
Đã yêu cầu tất cả doanh nghiệp không liên quan đến các dịch vụ công thiết yếu.
Đình chỉ hoạt động hoặc để nhân viên làm việc tại nhà trong một tuần kể từ ngày 14 tháng 3.
Các nhà kinh tế tại tập đoàn Ngân hàng Úc và New Zealand ANZ nhận định.
Các đợt phong tỏa trên diện rộng có thể ảnh hưởng đến 50% tổng sản phẩm quốc nội GDP của nền kinh tế số 2 thế giới.
Ông Raymond Young, nhà kinh tế trưởng về Trung Quốc tại NNZ, nhận định nhiều thành phố lớn khác có thể nối gót Thâm Quyến.
Các chuyên gia của Bloomberg.
Cho hay, tính đến ngày 9 tháng 3, 14 tỉnh có nguy cơ lây nhiễm cao hoặc trung bình, chiếm đến 54,4% GDP toàn Trung Quốc.
Trong khi đó, công ty tài chính Nomura Holding Nhật Bản hạ triển vọng tăng trưởng GDP Trung Quốc trong năm xuống mức 4,7.
Thấp hơn nhiều so với dự báo trước đó là 5,2.
Theo Reuters, nghiên cứu của Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc cho rằng.
Việc tiếp tục thực hiện các biện pháp như đeo khẩu trang.
Giãn cách xã hội và phong tỏa sẽ giúp duy trì số ca nhiễm ở mức kiểm soát được.
Cơ quan này cảnh báo các ca mắc COVID-19 hàng ngày ở Quảng Đông có thể tăng lên hơn 75.000 ca nếu dỡ bỏ phong tỏa và nới lỏng đi lại.
Trên thế giới, nhiều nước từ lâu đã từ bỏ theo đuổi Zero COVID-19 để khôi phục nền kinh tế, trong đó có Việt Nam.
Vậy với chiến lược không Covid mà Trung Quốc đang áp dụng làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới nền kinh tế.
Thì liệu trong tương lai Trung Quốc có từ bỏ?
Và chấp nhận sống chung với dịch hay không.
Hay chính phủ nước này sẽ thành công với chiến lược Zero Covid.
Chúng ta cùng chờ đợi câu trả lời trong tương lai.